hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nông dân đang theo đuổi chăn nuôi nông hộ, sản xuất ra 60% tổng sản phẩm chăn nuôi cả nước.
Nhưng năng suất, sản lượng và sức cạnh tranh lại thấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro do dịch bệnh.
Hiện cả nước chỉ có khoảng 23.000 trang trại chăn nuôi, ít hơn nhiều so với các quốc gia khác.
Thưa quý vị và các bạn, chăn nuôi là ngành kinh tế quan trọng của Việt Nam.
Đây cũng là ngành kinh tế giúp cho nông dân tăng thêm thu nhập, giải quyết được nhiều việc làm cho người lao động.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế hiện nay, ngành chăn nuôi đang đứng trước nhiều khó khăn.
Đòi hỏi Việt Nam phải có những giải pháp cụ thể từ tổ chức lại sản xuất, hình thành các chuỗi liên kết để phát triển chăn nuôi bền vững.
Đây cũng là nội dung chính được đưa ra trong chương trình tọa đàm Phát triển chăn nuôi bền vững trong bối cảnh hội nhập.
Do Báo Nhân dân tổ chức nhằm cùng với các nhà quản lý, chuyên gia, doanh nghiệp chia sẻ, đưa ra những giải pháp khuyến nghị.
Kinh nghiệm phù hợp giúp ngành chăn nuôi phát triển bền vững trong thời kỳ hội nhập.
Câu hỏi đầu tiên xin ông Hoàng Thanh Vân, ông có thể cho biết cái vai trò của liên kết chuỗi, kinh nghiệm thế giới.
Và một nét khái quát nào đó về cái xu hướng xây dựng chuỗi trong chăn nuôi bền vững của Việt Nam hay không?
Đến thời điểm hiện nay, tất cả các nước thành công trên thế giới đều phải làm theo chuỗi.
và chăn nuôi cũng không mong
Ngoài cái quy luật đó. Thì sản xuất theo chuỗi ở đây được hiểu là gì?
Được hiểu ấy là sản xuất theo chuỗi, thứ nhất là chúng ta kiểm soát được giá trị của sản phẩm.
Thứ hai nữa là minh bạch trong tất cả các khâu, kể cả thu nhập.
Và thứ ba nữa là tạo thuận lợi nhất cho người tiêu dùng tiếp cận sản phẩm để truy xuất nguồn gốc.
Thế thì chúng ta làm được theo chuỗi thì tất cả mọi người đều có lợi.
Người chăn nuôi sẽ tăng được cái giá trị gia tăng của họ.
Và cái người sản xuất và cái người chế biến và bảo quản sản phẩm thì xây dựng được cái kế hoạch sản phẩm của mình một cách rất là chủ động và chắc chắn.
Và người tiêu dùng thì chắc chắn là sẽ yên tâm, chúng ta sẽ truy xuất được tận gốc của sản phẩm.
Và chúng ta có đủ cái cơ sở về mặt nhà nước để chúng ta khiếu nại sản phẩm khi cần thiết.
Thế như vậy là sản xuất theo chuỗi rất có lợi.
Thứ hai nữa là ông có thể cho biết là ở Việt Nam thì những cái tiêu chí nào?
Định vị một cái phát triển chăn nuôi được gọi là theo hướng bền vững.
Và ông có thể so sánh những cái lợi thế và bất lợi trong chăn nuôi Việt Nam so với thế giới.
Và từ đó chỉ ra là ngành chăn nuôi Việt Nam vì sao cần phải tái cơ cấu.
Và cái kết quả thực hiện bước đầu của cái đề án tái cơ cấu mà cục là chủ trì như thế nào?
Hiện nay thì Việt Nam nói riêng cũng như các nước trong cái khối chúng ta bắt đầu hội nhập ở trong lĩnh vực chăn nuôi thì.
Phát triển chăn nuôi bền vững thì nó đảm bảo được mấy cái nội dung lớn như thế này.
Trước hết là cái sản phẩm chăn nuôi của anh ấy là phải đảm bảo có một cái hiệu quả kinh tế.
Thì nó mới đảm bảo bền vững và phải phát triển được.
Cái thứ hai nữa là cái sản phẩm của họ thì phải đảm bảo cái an toàn về mặt chất lượng.
Đây là một yếu tố trọng yếu nhất trong đối với tất cả các quốc gia.
Sản phẩm chăn nuôi của chúng ta muốn hội nhập được thì cũng phải hướng tới cái tiêu chí này.
Tiến hành triển khai.
Tái cơ cấu ngành chăn nuôi Việt Nam ấy bước vào một cái giai đoạn có thể nói là hết sức khó khăn.
Trên một cái nền tảng chăn nuôi nhỏ lẻ, trên một cái nền tảng ứng dụng khoa học công nghệ của chúng ta.
Ở cái dạng tầm thấp so với các nước trên thế giới.
Trên một cái nền tảng là cái nguồn nhân lực chúng ta được đào tạo rất ít.
Và trên một cái nền tảng là hiện nay chúng ta đang khai thác một cách rất là bất hợp lý các cái nguồn tài nguyên quốc gia.
Thế do vậy khi bước vào cái tái cơ cấu ngành chăn nuôi Việt Nam.
Thì chúng tôi đặt ra 4 vấn đề lớn.
Vấn đề thứ nhất là chúng ta phải dựa trên cái đặc điểm về khí hậu, đặc điểm về vùng của chúng ta.
Chia các cái 7 vùng kinh tế từ Nam cho đến Bắc.
Thế và tổng kết những cái kinh nghiệm sản xuất nông nghiệp trong vòng 30 năm trở lại đây.
Để đưa ra một cái quy hoạch vùng sản xuất.
Đây là cái đầu tiên.
Và cái quy hoạch ở đây là quy hoạch mở chứ không phải quy hoạch cứng.
Quy hoạch theo cái định hướng là để cho các địa phương căn cứ.
Vào thực tế của mình để thông qua Hội đồng nhân dân.
Và báo cáo với Thủ tướng Chính phủ có một cái quy hoạch nó hợp lý.
Để chúng ta định hướng cho phát triển và định hướng thu hút đầu tư.
Vấn đề lớn thứ hai là cái cốt lõi và sống còn của ngành chăn nuôi Việt Nam.
Đó là chúng ta phải cải tiến làm sao trên cơ sở.
Là chúng ta phát huy được toàn bộ những cái lợi thế của chúng ta.
Để chúng ta giảm giá thành sản phẩm.
Hiện nay, tổng giá trị sản xuất của toàn ngành chăn nuôi nước ta đạt khoảng 140 150 nghìn tỷ đồng.
Về quy mô chăn nuôi chủ yếu vẫn là sản xuất nhỏ lẻ, lệ hộ chăn nuôi nông hộ lớn.
Nông dân đang theo đuổi chăn nuôi nông hộ, sản xuất ra 60% tổng sản phẩm chăn nuôi cả nước.
Nhưng năng suất, sản lượng và sức cạnh tranh lại thấp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro dịch bệnh.
Hiện cả nước chỉ có khoảng 23 trang trại chăn nuôi, ít hơn nhiều so với các quốc gia khác.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm 2015, việc xuất nhập khẩu các sản phẩm chăn nuôi, con giống, nguyên liệu thức ăn chăn nuôi còn chênh lệch lớn.
Các doanh nghiệp trong nước phải nhập khẩu khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi xuất khẩu các sản phẩm từ chăn nuôi trong nước.
Bao gồm cả thức ăn chăn nuôi, trứng muối, mật ong, sữa các loại chỉ đạt khoảng 340 triệu usd.
Giống chăn nuôi phụ thuộc nhập khẩu, giá thức ăn chăn nuôi cao do nguyên liệu cũng phụ thuộc vào nhập khẩu.
Cộng với đó là cách thức chăn nuôi nhỏ lẻ, manh mún, lạc hậu.
Đây đang là những rào cản khiến sản phẩm chăn nuôi Việt Nam khó cạnh tranh với các sản phẩm nhập ngoại.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc khi Việt Nam tham gia các hiệp định thương mại tự do.
Mà thuế nhập khẩu một số sản phẩm chăn nuôi là.
Thì ngành chăn nuôi trong nước sẽ gặp nhiều khó khăn.
Tư cách là cái cơ quan mà trung tâm phát triển chăn nuôi của địa phương Hà Nội. Vâng, xin mời thạc sĩ Tạ Văn Tường, ông có thể cho biết những cái kinh nghiệm của địa phương trong cái thực hiện tái cơ cấu ngành chăn nuôi phù hợp với đặc thù của Hà Nội.
Cũng như Hà Nội đã làm gì và bản thân hiệp hội của ông đã làm gì.
Để vừa đảm bảo cái phát triển môi trường, phát triển chăn.
Nuôi theo hướng bền vững và đảm bảo cái bảo vệ môi trường và định vị cái vai trò của Hà Nội trong chăn nuôi theo cái hướng này.
Kinh nghiệm của Hà Nội đó là ba vấn đề, ba nội dung.
Thứ nhất đó là phát triển chăn nuôi theo vùng xã trọng điểm, chăn nuôi quy mô lớn ngoài khu dân cư.
Đây là cái hướng phát triển để mà thuận tiện nhất cho cái việc ứng dụng công nghệ cao cũng như là cái liên kết chuỗi.
Thứ hai là tái cơ cấu theo hướng sản xuất con giống, nâng cao chất lượng giống và xây dựng tháp giống.
Thế và thứ ba là phát triển chuỗi liên kết chăn nuôi tiêu thụ sản phẩm.
Đây là ba cái nội dung rất là quan trọng trong tái cơ cấu của ngành chăn nuôi Hà Nội.
Thứ hai là để đảm bảo cho cái việc vừa phát triển chăn nuôi.
Nhưng vẫn đảm bảo vấn đề môi trường. Thì về phía Hà Nội.
Chúng tôi cũng đã thứ nhất là phát triển chăn nuôi quy mô lớn ngoài khu dân cư, xa dân cư.
Và ứng dụng công nghệ cao trong chăn nuôi cũng như là trong xử lý môi trường.
Thứ hai là phát triển chăn nuôi an toàn sinh học.
Thế và chăn nuôi sinh học sử dụng cái đệm lót sinh học trong cái xử lý môi trường.
Và cũng là một cái chăn nuôi mà tạo ra cái sản phẩm.
Chất lượng rất là cao.
Thứ ba là chúng tôi cũng đang áp dụng và tiến tới cái khử trùng tiêu độc bằng cái chất vi sinh.
Bằng cái men vi sinh thay thế cái hóa chất.
Thì chúng tôi cho đây là những cái nội dung mà sẽ giúp cho cái chăn nuôi Hà Nội sẽ đảm bảo cái vấn đề môi trường.
Trước thực tế chăn nuôi bò thịt trong nước với các giống bò truyền thống khó cạnh tranh.
Về năng suất, sản lượng với bò nhập ngoại.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên giống gia súc Hà Nội đã tiến hành nghiên cứu giống bò 3B siêu thịt của Bỉ để phát triển tại Việt Nam.
Công ty đưa giống bò 3B về Việt Nam thì nó có ba cái lý do lớn.
Thứ nhất là cái giống bò 3B là giống bò siêu thịt của Bỉ.
Được thế giới công nhận là một trong những giống bò thịt tốt nhất hiện nay.
Lý do thứ hai là cái nhu cầu thịt bò của Hà Nội rất là lớn.
Lý do thứ ba là Hà Nội hiện nay có hơn 140.000 bò thịt.
nhưng mà thực tế
Bò thịt thì chưa thành nghề, có nghĩa là chưa trở thành cái sản xuất hàng hóa.
Qua thực hiện dự án thử nghiệm phát triển bò 3B tại hai huyện Gia Lâm và Đông Anh.
Từ năm 2005 đến năm 2008 cho thấy giống bò lai F13B có nhiều ưu điểm vượt trội hơn hẳn so với các giống bò hiện có ở Việt Nam.
Như dễ nuôi, lớn nhanh, chất lượng thịt thơm ngon và đặc biệt là tỷ lệ thịt xẻ rất cao.
Đạt trên 60%, cao hơn 20% so với giống bò thông thường.
Qua cái kết quả của chúng tôi làm dự án thì thấy cái kết quả tăng trọng nó rất là tốt.
Bình quân tăng trọng của cái bê trong suốt cả cái quá trình nuôi từ 0 đến 18 hay là 24 tháng tuổi.
Nó cũng đạt tăng trọng khoảng 1 cân trên một con một ngày.
Từ sự ưu việt của giống bò này, ngày 10 tháng 2 năm 2012, công ty đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Phê duyệt dự án ứng dụng kết quả nghiên cứu lai tạo giống bò 3B trên nền đàn bò thịt.
Lai Sinh thành bò lai F1 hướng thịt trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó, thành phố tiến hành rà soát và bình tuyển đàn bò cái nền đủ tiêu chuẩn để phôi giống 3B.
Đồng thời phát triển mạng lưới dẫn tinh viên tại cơ sở để trực tiếp hướng dẫn người chăn nuôi.
Đưa cái bò 3B của Bỉ này vào thì tôi thấy là nó cũng công tác phối thì nó cũng như nhau thôi.
Về kỹ thuật như nhau, nhưng mà hướng dẫn bà con nông dân là chăm sóc cái quy trình nó tốt hơn.
Hiện nay, BF 137.
B sau cai sữa khoảng 4 tháng đã được thương lái thu mua 18 hai mươi triệu đồng.
B từ 16 đến 18 tháng tuổi, trọng lượng bình quân từ 430 đến 450 kg một con.
Trả từ 40 đến 42 triệu đồng một con, đắt từ 12 đến 15 triệu đồng một con so với các giống bò khác.
Từ khi có cái dự án của nhà nước này thì chúng tôi đã chuyển hẳn từ cái bê vàng truyền thống của địa phương giờ.
Sang hẳn cái giống bò.
3B. Thế riêng cái bò 3B này thì chúng tôi là được cái lợi nhuận thứ nhất là được nhà nước đầu tư cái chỗ phối giống là mình không phải mất tiền giống là một.
Hai nữa là sau khi nó đẻ ra thì cũng cái việc chăn dắt thì cũng như là cái bò kia.
Thế nhưng mà được cái là nó nhanh lớn hơn và cái hiệu quả kinh tế bán là nó giá trị nó cao hơn.
Đây là trang trại bò ba b nuôi lấy thịt quy mô từ 50 đến 60 con của gia đình anh Vũ Kim Tuyền.
Ở xã Thuần Mỹ, huyện Ba Vì.
Mô hình này đã mang lại nguồn thu cho gia đình anh mỗi năm trên cả tỷ đồng.
Với sự quan tâm của thành phố Hà Nội, thông qua dự án đã tạo đòn bẩy quan trọng giúp người dân mạnh dạn cải tạo đàn bò thịt.
Theo hướng hàng hóa, qua đó giúp nâng cao giá trị và tăng thu nhập cho người chăn nuôi.
Hiện nay, nhiều tỉnh thành trên cả nước đã về tham quan và học hỏi mô hình phát triển bò ba b của thành phố Hà Nội.
Đây đang được xem là vật nuôi nhiều triển vọng giúp Việt Nam chủ động nguồn cung cấp thực phẩm thịt bò.
Hạn chế việc phụ thuộc nhập khẩu. Sau quá trình tìm hiểu và gặp được cái giống bò 3B mới thì gia đình tôi cũng nuôi thử nghiệm. Đầu tiên là tôi có nuôi thử nghiệm là hai con, sau rồi thì tôi thấy cái hiệu quả kinh tế của nó vượt trội hơn so với giống bò lai xin và nó phàm ăn và nó có thể thích nghi với cái điều kiện tự nhiên tốt hơn. Nên là sau đó là gia đình tôi quyết định là chuyển sang nuôi.
Bò ba bê này và đầu tư cho nó nhiều hơn. Cuối năm 2013 thì tôi có nuôi thử nghiệm là hai con.
Sau rồi tôi nhân lên 10 con và hiện nay tổng chuồng của tôi đang là 60 con.
Bò 3B và chúng tôi đánh giá là cần phải mở rộng cái này ra để mà cho nhiều tỉnh mà có cái đàn bò nền tốt.
Có thể ứng dụng cái công nghệ này để đưa cái sản lượng thịt bò và số lượng cái đàn bò thịt của chúng ta nó tăng ngày một lớn lên.
Hiện nay nhu cầu tiêu dùng thịt bò của thành phố.
Khoảng 93.600 tấn một năm. Tuy nhiên, các chuỗi phân phối sản phẩm bò thịt còn manh mún, đa phần nhỏ lẻ, tự phát.
Chưa hình thành được các chuỗi dẫn đến khó kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm và người chăn nuôi mất nhiều chi phí cho khâu trung gian.
Để sản phẩm đến tay được người tiêu dùng.
Vì vậy, từ câu chuyện bò ba b cho thấy, yêu cầu bức thiết đặt ra để chăn nuôi phát triển bền vững.
Không chỉ là áp dụng công nghệ cao để tạo ra các giống bò tốt cho năng suất, chất lượng cao.
Mà còn phải hình thành được chuỗi liên kết.
Ổn định được đầu ra cho sản phẩm chăn nuôi, giúp gia tăng giá trị bền vững và tạo sức cạnh tranh khi hội nhập.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ gần 2 giờ đồng hồ, cuộc tọa đàm đã đề cập và làm rõ được nhiều nội dung quan trọng.
Liên quan đến phát triển chăn nuôi bền vững.
Các trao đổi thẳng thắn của cơ quan quản lý nhà nước, hiệp hội và doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực chăn nuôi.
Không chỉ gọi mặt đặt tên những bất cập hạn chế trong chăn nuôi hiện nay.
Mà còn nêu bật được những lợi thế so sánh của ngành chăn nuôi Việt Nam so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Đồng thời đưa ra nhiều kiến nghị, giải pháp, gợi mở những hướng đi, kinh nghiệm hữu ích cho tái cơ cấu và phát triển chăn nuôi bền vững.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyendong@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.